Bộ Tài chính cũng đã tổ chức họp báo về cắt giảm thuế quan theo các hiệp định thương mại tự do.
Theo đó, thì Hiệp định EVFTA sẽ được trình lên Quốc hội Việt Nam và Nghị viện EU để tiến hành thủ tục phê chuẩn.
Lộ trình cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với một số nhóm mặt hàng chính của Việt Nam khi thực hiện EVFTA.
Đối với ô tô phân khối lớn là sau 9 năm, 10 năm đối với các ô tô còn lại.
Linh kiện phụ tùng ô tô, hóa chất và máy móc thiết bị tối đa là 7 năm.
Đồ uống có cồn tối đa là 10 năm, thịt bò là 3 năm, thịt lợn đông lạnh là 7 năm, thịt gà 10 năm, sữa và sản phẩm sữa từ 3 đến 5 năm.
Trong đó với mặt hàng ô tô, báo giới đã đặt câu hỏi với Bộ Tài chính là tại sao khi thực hiện các hiệp định trước đây, thuế nhập khẩu giảm mà giá xe không giảm.
Ông Lê Mạnh Hùng, Phó Cục trưởng Cục Thuế xuất nhập khẩu, Tổng cục Hải quan đã có những lý giải.
ông lê mạnh hùng phó cục trưởng cục thuế xuất nhập khẩu tổng cục hải quan đã có những lý giải
Liên quan đến nhập khẩu ô tô, số thu của ngành hải quan năm nay có xu hướng tăng do kim ngạch xuất nhập khẩu tăng, đặc biệt là nhập khẩu xe ô tô dưới 9 chỗ ngồi.

ông lê mạnh hùng phó cục trưởng cục thuế xuất nhập khẩu tổng cục hải quan đã có những lý giải